Thưa quý vị, Công an tỉnh Hưng Yên vừa triệt phá chuyên án với số lượng ma túy tổng hợp thu giữ lớn nhất từ trước tới nay.
Đặc biệt là phát hiện nhiều loại ma túy mới, nguy hiểm, khó phát hiện như nước vui hay ke kim tuyến.
Qua quá trình trinh sát, lực lượng công an đã bắt quả tang Lê Văn Hùng, chú tại tỉnh Hưng Yên.
Và Lý Thị Nguyệt, chú tại tỉnh Hà Giang, đang tạm trú tại thủ đô.
Tại khu đô thị Eco Park, thu giữ tại chỗ gần 2 kg ketamin và 200 túi ni lông màu cam là ma túy tổng hợp.
Loại nước vui cùng với nhiều vật chứng khác.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an đã bắt giữ Chu Ngọc Soái, chú tại tỉnh Hưng Yên.
Và Trần Kim Anh chú thành phố Hà Nội.
Cơ quan cảnh sát điều tra tiếp tục thu giữ gần 1,3 kg ketamin, hơn 2.900 viên ma túy tổng hợp.
Gần 120 gram metafetamin và 25 túi ma túy tổng hợp dạng nước vui.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, tổ công tác của trạm cảnh sát giao thông Diễn Châu.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Nghệ An.
Đã kịp thời bắt giữ đối tượng giết người ở tỉnh Thái Bình.
Đang trên đường lẩn trốn vào Nam chỉ sau 5 giờ gây án.
Trước đó vào tối ngày 6 tháng 11 tại Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Do mâu thuẫn cá nhân, đối tượng Cao Bá Khoa, chú tại tỉnh Quảng Bình.
Đã dùng dao nhọn đâm vào ngực một người đàn ông tử vong ngay tại chỗ.
Sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Tiếp nhận thông tin từ công an huyện Thái Thụy, vào dạng sáng ngày 7 tháng mười một.
Tại xã Diễn Hồng.
Tổ công tác của trạm cảnh sát giao thông Diễn Châu đã kịp thời bắt giữ.
Được đối tượng Khoa khi đang vận chuyển và đang trên xe lẩn trốn vào các tỉnh phía Nam.
Hiện đối tượng đã được bàn giao cho công an huyện Thái Thụy di lý về Thái Bình theo quy định.
Với hành vi điều khiển xe ô tô đầu kéo chở hàng quá khổ gây tai nạn giao thông chết người.
Lái xe Ngô Giáp Hải, chú tại huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ, vừa bị cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương.
Khởi tố về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Trước đó vào khoảng 3 giờ ngày 9 tháng 10, tại km 33 + 700 quốc lộ 5A hướng đi Hải Phòng, Hà Nội.
Thuộc địa phận tỉnh Hải Dương, Hải điều khiển xe ô tô đầu kéo kéo theo sơ mi rơ móc.
Đã tông vào ông Bùi Thế Doãn, chú tại tỉnh Quảng Ninh, đang đi bộ qua đường.
Khiến nạn nhân tử vong tại hiện trường.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tuyên Quang.
Đã khởi tố 34 bị can tại 24 tỉnh thành phố trong chuyên án đấu tranh triệt xóa đường dây.
Hoạt động phạm tội lừa đảo trên không gian mạng và sử dụng công nghệ cao có quy mô lớn.
Với số tiền chiếm đoạt là hơn 16,4 tỷ đồng.
Nhóm bị can trên đa số có độ tuổi dưới 30 tuổi, bị khởi tố liên quan đến các tội danh lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng mạng máy tính.
Mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản và đánh bạc.
Từ cuối tháng 11 năm 2022 đến nay, Công an tỉnh Tuyên Quang cùng các đơn vị liên quan đã tiến hành.
Điều tra làm rõ phương thức thủ đoạn hành vi phạm tội, bắt giữ các đối tượng phạm pháp.
Trong đó các đối tượng chủ mưu cầm đầu. Cơ quan công an đã xác định có 282 cá nhân bị các đối tượng.
Lợi dụng lấy thông tin để lập 282 hợp đồng vay tiền giả với tổng số tiền là chiếm đoạt trên 16,4 tỷ đồng.
Một đường dây buôn bán vận chuyển tàng trữ pháo nổ số lượng lớn do Phan Văn Thơ.
Chú tại xã Diễn Mỹ, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An cầm đầu, vừa bị lực lượng công an triệt phá.
Tăng vật thu giữ là gần 400 kg pháo nổ các loại, một xe ô tô, 10 điện thoại di động cùng với nhiều vật chứng có liên quan khác.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận pháo sau khi được Thơ mua đưa về Nghệ An sẽ chia nhỏ.
Và tập kết tại nhà của các đối tượng chờ đến cuối năm.
Gần Tết Nguyên đán, pháo sẽ được bán cho khách hàng ở các địa phương trên địa bàn tỉnh Nghệ An và lân cận.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đang điều tra vụ án Mạc Đăng Thanh sinh năm 1992.
Trú tại thôn Gai, xã Xuân Hương, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang, là phó giám đốc công ty cổ phần đầu tư Luxright.
Bị khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức xảy ra tại tỉnh Bắc Giang và một số địa phương khác.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang xác định Mạc Đăng Thanh đã đưa ra thông tin gian dối.
Để chiếm đoạt tiền của một số người bị hại. Số tiền chiếm đoạt được, bị can sử dụng chi tiêu hết.
Thanh giới thiệu với bị hại hiện đang công tác tại văn phòng Tổng cục 2 Bộ Quốc phòng, đưa ra thông tin mình có mối quan hệ rộng.
Với một số người có chức vụ tại Trung.
Ương tại tỉnh Bắc Giang và nhiều tỉnh thành khác. Từ những thông tin Thanh đưa ra.
Làm cho một số người bị hại tin tưởng có thể lo được việc cho cá nhân họ rồi đưa tiền, sau đó Thanh chiếm đoạt.
Bằng thủ đoạn trên, trong khoảng thời gian từ năm 2021 cho đến năm 2022, Thanh đã chiếm đoạt số tiền lên đến nhiều tỷ đồng.
Của nhiều người bị hại trên địa bàn tỉnh Bắc Giang và tỉnh khác.
Để phục vụ công tác điều tra mở rộng, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang thông báo những ai là bị hại.
Trong vụ việc, liên hệ ngay với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang theo số điện thoại của cơ quan.
Hoặc điều tra viên Nguyễn Hồng Tư theo số điện thoại 0984 572 269 để được hướng dẫn đảm bảo quyền lợi theo quy định.
Chuyển sang thông tin khác, sau đại dịch COVID-19, độ nhạy của nhiều vi khuẩn với kháng sinh có xu hướng giảm đề kháng ở mức cao.
Ngay cả nhóm kháng sinh điều trị các nhiễm khuẩn hô hấp.
Trong khi đó, thì hơn 10 năm qua, thế giới chưa có thêm loại kháng sinh mới nào được nghiên cứu thành công.
Đó là thông tin được các chuyên gia chia sẻ tại Hội nghị khoa học Hội Hô hấp Việt Nam, Hội Phổi Pháp Việt.
Sự kiện tổ chức nhân kỷ niệm 50 năm quan hệ ngoại giao Việt Pháp và 30 năm hợp tác y tế Pháp Việt.
Tại hội nghị khoa học Hội Hô hấp Việt Nam, Hội Phổi Pháp Việt, hơn 1.000 chuyên gia bác sĩ từ Việt Nam, Pháp, Mỹ, Nhật Bản.
Đã có mặt để cùng bàn các giải pháp quản lý kháng sinh và các tổn thương phổi sau COVID-19.
Bên cạnh việc cảnh báo thực trạng tổn thương trên phổi ở người mắc COVID-19 kéo dài với nhiều mức độ khác nhau.
Các chuyên gia còn cảnh báo về nhiều bệnh hô hấp mới bên cạnh các bệnh kinh điển, gây khó khăn cho chẩn đoán, điều trị và theo dõi người bệnh.
Do đó, việc người dân chủ động tiêm đầy đủ các loại vaccine phòng bệnh đường hô hấp.
Chủ động thăm khám và tuân thủ quy trình điều trị là rất quan trọng.
Góp phần giảm tải gánh nặng của ngành y tế.
Với 137 bài báo cáo của gần 90 chuyên gia bác sĩ từ Pháp, Mỹ, Nhật, Úc và Việt Nam.
Hội nghị đã cập nhật nhiều thông tin quan trọng về chẩn đoán, điều trị các bệnh hô hấp.
Các bác sĩ tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh và nhiều bệnh viện tại Việt Nam.
Đã có báo cáo quan trọng về triển khai nhiều kỹ thuật chẩn đoán điều trị mới như nội soi phế quản siêu âm.
Thở máy không xâm nhập điều trị ngưng thở khi ngủ, phẫu thuật phổi ít xâm lấn.
Sinh thiết phổi chẩn đoán sớm ung thư phổi, can thiệp nội mạch trong một số bệnh lý hệ hô hấp.
Và chiến lược dự phòng điều trị viêm phổi bệnh viện.
Thưa quý vị, phép màu từ câu chuyện về cậu bé thiện nhân đã gợi cảm hứng cho vở nhạc kịch mang tên Viên đá ngũ sắc.
Sau khi Nhà hát Tuổi Trẻ họp báo giới thiệu về vở nhạc kịch này.
Đến nay, ekip sáng tạo đã dần hoàn thiện những khâu giản dựng cuối cùng để ra mắt vở diễn vào thời gian tới.
Với Nhà hát Tuổi Trẻ thì Viên đã ngũ sắc là nỗ lực tiếp theo trong việc giản dựng những vở nhạc kịch thuần Việt.
Aria, Con ơi đừng khóc, lời Khánh Dương, nhạc Minh Đạo vừa là nỗi lòng của mẹ còi.
Cách gọi thân mật về bà Mai Anh khi đứng trước hành lang phòng mổ cũng là lời nói trong tâm can.
Của các bác sĩ đang cứu chữa thiện nhân do Phạm Nam Phong, quán quân gương mặt thân quen 2022 đảm nhận.
Mình những tưởng rằng là mình đã trải qua quá nhiều hành trình với con mình, quá nhiều những nỗi đau, quá nhiều những kìm nén.
Thì cái xúc động trong một con người như mình nó sẽ bớt đi, thực sự nó sẽ bớt đi.
Mình vẫn nghĩ là như vậy. Thế nhưng mà hôm nay mình thấy xúc động.
Và mình nghĩ rằng một vở nhạc kịch với những trích đoạn ngắn ngủi mà còn chưa được lắp ráp với nhau trong một.

Chưa đẩy được các cao trào bởi vì nó còn đang là những mảnh ghép đã mang lại cái xúc động cho một con người.
Nó thật là chai vì xúc động như mình rồi, mình khóc quá nhiều, đau quá nhiều rồi.
Thì mình tin chắc rằng nó sẽ là một vở kịch chạm đến trái tim của rất là nhiều người.
Toàn bộ phần âm nhạc đều là những sáng tác mới dành riêng cho vở diễn.
Trong đó những tác phẩm như Trái tim không biên giới, Ước mơ xanh, Trái tim thơm tho kết hợp âm nhạc hiện đại.
Được ban nhạc trẻ Chicstown chơi live trong cả vở, mang đến nhiều cảm xúc cho người xem.
Khắc họa quãng thời gian trưởng thành của cậu bé Thiện Nhân.
Trong thời gian mà chúng tôi làm bài là chúng tôi cũng có một cái độ hiểu biết nhất định về tác phẩm rồi.
Và khi mà chơi thì chỉ cần ghép với tất cả những cái bạn còn lại để tạo nên một bức tranh hoàn thể hơn thôi.
Và cùng song song với đó thì nhạc sĩ Minh Đạo cũng sáng tác được hai bài hát.
Bọn tôi rất là hết mình vì những bài hát này thì bọn tôi nghĩ là không lý do gì mà mình lại không cố gắng.
Là tập cho đến khi nào thật tốt để mang đến cái sản phẩm tốt nhất cho khán giả.
Đại diện Nhà hát Tuổi Trẻ, các diễn viên của Viên đá ngũ sắc được lựa chọn kỹ từ nguồn diễn viên của chính nhà hát và các đơn vị mở rộng.
Đối với nhạc kịch, diễn viên phải hội tụ khả năng trình diễn ba trong một: nhảy múa, diễn xuất và ca hát.
Chính vì thế, sau khi tuyển chọn diễn viên, Nhà hát Tuổi Trẻ cũng đã dành nhiều thời gian để đào tạo diễn viên về các chất liệu sẽ sử dụng trong vở diễn.
Qua mỗi một vở diễn thì chúng tôi sẽ đọng lại cũng chỉ khoảng 1/3 những cái diễn viên có thể.
Tiếp tục đi những cái chặng đường phía sau.
Nhưng có lẽ là cứ phải bắt đầu, cứ phải bắt đầu và cứ phải đi.
Thì tôi hy vọng là trong một vài năm tới thì chúng tôi sẽ có được một cái đội ngũ diễn viên nhạc kịch thật sự là chuyên nghiệp và đam mê với thể loại này.
Vở nhạc kịch Viên đá ngũ sắc lấy cảm hứng từ câu chuyện về chú bé Thiện Nhân với hành trình bắt đầu từ năm 2000.
Khi chị Trần Mai Anh đã nhận nuôi và nỗ lực tìm mọi cách để điều trị cho.
Thiện nhân, đứa trẻ bị bỏ rơi và bị thú hoang ăn mất nhiều phần cơ thể.
Sau một thập niên, người mẹ có vóc dáng nhỏ bé đã cùng Thiện Nhân đi qua nhiều châu lục với hy vọng có thể mang tới cho con một cuộc sống trọn vẹn hơn.
Và hành trình ấy không chỉ trở thành phép màu với Thiện Nhân mà còn mang đến ánh sáng hy vọng cho nhiều trẻ em bị khuyết tật cơ quan sinh dục trên cả nước.
Vở nhạc kịch này sẽ chính thức công diễn ra mắt khán giả vào ngày 9, 10 tháng 11 tới đây tại Nhà hát Tuổi Trẻ. Thưa quý vị, trong sáng nay sẽ kết.
Đến hết kỳ họp thứ tư về giám sát chuyên đề chất vấn.
Trong đó, nội dung chất vấn được chia thành 4 nhóm lĩnh vực, gồm nhóm lĩnh vực kinh tế tổng hợp, nhóm lĩnh vực kinh tế ngành, nhóm lĩnh vực văn hóa xã hội và nhóm lĩnh vực an ninh quốc phòng, tư pháp, kiểm toán.
Điểm đặc biệt và rất là thách thức với chính phủ của lần này đó là không đưa ra đề bài trước, không chọn nhân vật sẽ được đăng đàn để trả lời chất vấn mà.
Các lĩnh vực, tất cả các thành viên của chính phủ và chịu trách nhiệm ở tất cả các lĩnh vực sẽ phải trả lời.
Chúng ta không phải chia các nhóm nhưng mà chia các lĩnh vực để sâu hơn trong cái việc chúng ta đánh giá lại các cái việc thực hiện các nghị quyết của Quốc hội.
Thì tôi cho rằng đấy là một cái điểm rất mới trong việc cái chất vấn tổng thể này.
Và có như vậy thì nó sẽ đi đến cùng vấn đề, đến tận cùng vấn đề, và tôi nghĩ rằng là các đại biểu sẽ có điều kiện để hỏi sâu hơn, để sát hơn.
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Quốc Bảo, có thể thấy việc chất vấn sẽ không tiến hành theo vấn đề như thông lệ mà sẽ chất vấn theo các nhóm lĩnh vực.
Theo ông, so với những lần chất vấn trước, việc phân chia theo các nhóm lĩnh vực sẽ có ưu điểm gì?
Theo tôi thì nó sẽ có cái rất nhiều ưu điểm.
Nhưng tựu chung lại có ba vấn đề mà tôi thấy nó nổi rõ nhất.
Các đại biểu sẽ có một cái cách nhìn.
vấn đề này sẽ có một cách nhìn

vâng xin cảm ơn ông với những phân tích vừa rồi ạ
Thực thi những cái chương trình nghị sự, những cái nghị quyết Quốc hội để đưa đất nước chúng ta ngày càng phát triển trong xu thế hội nhập. Vâng, xin cảm ơn ông với những phân tích vừa rồi ạ. Thưa quý vị, theo nhận định của Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Nội, từ nay cho đến cuối năm, Hà Nội cần khoảng 35.000 cho đến 45.000 lao động và trong.
Đó, thương mại, dịch vụ, hoạt động sản xuất là những lĩnh vực cần tuyển dụng nhiều nhất. Và thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin chính sách ngay sau đây. Nhiều trung tâm đăng kiểm kiến nghị đưa đăng kiểm viên vào nhóm ngành độc hại.
Cụ thể, Trung tâm đăng kiểm 7101G ở Bến Tre, Trung tâm đăng kiểm 7401S và Trung tâm đăng kiểm 7402S ở Quảng Trị kiến nghị Cục Đăng kiểm Việt Nam tham mưu đề xuất Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đưa đăng kiểm viên vào nhóm ngành nghề độc hại, lao động nặng do đăng kiểm viên trực tiếp và thường xuyên tiếp xúc với môi trường khí thải độc, tiếng ồn.
Bên cạnh đó, các trung tâm đăng kiểm 9805G và 9807G ở Bắc Giang kiến nghị Cục Đăng kiểm Việt Nam đề xuất cơ quan có thẩm quyền quy định tiền lương đặc thù tối thiểu cho toàn ngành đăng kiểm.
Trả lời vấn đề này, Cục Đăng kiểm Việt Nam cho biết sẽ nghiên cứu và báo cáo cấp có thẩm quyền.
Ủy ban nhân dân quận 1 vừa đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cho phép tổ chức và quản lý các tuyến đường nhánh giao với tuyến đường Nguyễn Huệ, phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Trong đó có thí điểm tổ chức khu vực giữ xe hai bánh trên lòng đường tại 3 trên 6 tuyến đường nhánh tại khu vực này.
Theo đó, ba tuyến đường được đề xuất giữ xe hai bánh trên lòng đường gồm đường Mạc Thị Bưởi, đoạn từ Đồng Khởi đến Nguyễn Huệ, đường Ngô Đức Kế, đoạn từ Đồng Khởi đến Nguyễn Huệ.
Và đoạn từ Nguyễn Huệ đến Hồ Tùng Mậu. Đường Hải Triều, đoạn từ Nguyễn Huệ đến Hồ Tùng Mậu.
Thời gian thực hiện thí điểm từ ngày 15 tháng 12 năm 2023 nhằm phục vụ người dân và du khách nhân dịp Tết Dương lịch 2023.
Theo nhận định của Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Nội, từ nay đến cuối năm, Hà Nội cần 35.000 đến 45.000 lao động.
Thương mại dịch vụ, hoạt động sản xuất là những lĩnh vực cần tuyển dụng nhiều nhất.
Một số lĩnh vực thương mại điện tử, xây dựng, tài chính ngân hàng, văn phòng cũng dự kiến xu hướng tuyển dụng tăng.
Ngoài ra, các doanh nghiệp đang dần thực hiện chuyển đổi số, chuyển đổi công nghệ để phát triển, mở rộng nên nhóm công nghệ thông tin vẫn có nhu cầu tuyển dụng tương đối tốt.
Đặc biệt từ nay đến cuối năm là thời điểm diễn ra nhiều ngày lễ lớn, doanh nghiệp đẩy mạnh hoạt động sản xuất kinh doanh để kịp tiến độ các đơn hàng.
Vì vậy sẽ tác động tích cực đến xu hướng tuyển dụng, nhất là các vị trí việc làm bán thời gian.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị đến với mục điểm báo với những nội dung nổi bật được đăng tải trong số ra trong ngày.
Thưa quý vị, Thường trực Ban Bí thư Trương Thị Mai vừa ký ban hành quy định 132 của Bộ Chính trị về kiểm soát quyền lực, phòng chống tham nhũng tiêu cực trong hoạt động điều tra, truy.
Thương mại điện tử hiện vẫn gặp rất nhiều khó khăn. Vậy nên thời gian tới, cơ quan thuế đang nghiên cứu giải pháp xây dựng công cụ tự động thu thập dữ liệu kinh doanh trực tuyến.
Qua các nền tảng để quản lý thuế tốt hơn.